Các chi Đảng bộ cơ sở trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ lãnh đạo, chỉ đạo đồng hành cùng doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh thời gian qua. Các đại biểu cũng đề xuất nhiều giải pháp kiến nghị với các cấp có thẩm quyền để không ngừng đổi mới nội dung, phương thức, mô hình tổ chức hoạt động của Đảng ủy khối doanh nghiệp và các tổ chức Đảng tại các doanh nghiệp nhằm nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên. Nhân dịp này, ban tổ chức hội nghị đã trao cờ đăng cai tổ chức hội nghị lần thứ 5 năm 2018 cho Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Đồng Nai. Chiều ngày 16 tháng 6 tại thành phố Đồng Hới, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả ở trong nước và quốc tế.
Là một phần bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về Hoàng Sa Trường Sa là một hoạt động thông tin tuyên truyền nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thông qua các tư liệu lịch sử được công bố.
Triển lãm diễn ra đến ngày 20 tháng 6 năm 2015.
Sau khi kết thúc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý, tại thành phố Đồng Hới, Bộ Thông tin và Truyền thông tặng toàn bộ bản đồ và tư liệu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình để tổ chức trưng bày giới thiệu rộng rãi với người dân trong tỉnh.

Hội thảo đã nghe Ban chỉ đạo Tây Nguyên giới thiệu bức tranh tổng thể những tiềm năng của năm tỉnh Tây Nguyên. Lãnh đạo các tỉnh Tây Nguyên cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để hỗ trợ tiếp đón những nhà đầu tư của Hàn Quốc.
Đoàn doanh nghiệp Hàn Quốc đánh giá cao chính quyền của năm tỉnh Tây Nguyên. Hiện nay cơ sở hạ tầng các khu công nghiệp tương đối hoàn chỉnh tại vùng đất Tây Nguyên.
Ngoài ra, đoàn cũng đã tìm hiểu, nắm bắt nhiều thông tin liên quan đến từng lĩnh vực để hợp tác đầu tư sản xuất kinh doanh, nhất là nông lâm nghiệp, đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Chiều nay 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức lễ ra mắt chương trình truyền hình Tòa án Nhân dân, chương trình mang tên Truyền hình Tòa án Nhân dân, phát sóng hai kỳ trong một tháng trên kênh truyền hình Quốc hội.
Nội dung của các chương trình được xây dựng theo hai format chính, format chính luận và format chuyên đề.
Kết cấu của mỗi chương trình gồm tin tức, sự kiện, các chuyên mục như cải cách tư pháp, phía sau bản án, tiêu điểm công lý, giải pháp pháp luật, được thể hiện dưới các hình thức phóng sự, phản ánh, phỏng vấn, đối thoại.
Theo Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Thúy Hiền, việc ra mắt chương trình nhằm tuyên truyền rộng rãi trong xã hội những hoạt động của tòa án, khắc phục rõ nét hình ảnh của người thẩm phán công minh, liêm chính, tận tụy phục vụ nhân dân, bảo vệ công bằng, công lý trong quá trình đấu tranh với các loại tội phạm, giải quyết các tranh chấp trong xã hội, đặc biệt là trong chiến lược cải cách tư pháp theo định hướng của Đảng và những đóng góp to lớn của Tòa án Nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và đổi mới đất nước.
Trong mấy ngày qua, tại khu vực bãi bồi ven biển cửa sông Văn Úc trên địa bàn huyện Kiến Thụy, Tiên Lãng và quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng xuất hiện tình trạng ngao chết hàng loạt. Bà con chúng tôi thì.
Trong thời gian vừa qua là cũng ước tính có những nhà thì thiệt hại đến 100%, có nhà thì 80-90%. Không hiểu nguyên nhân lý do chết về ô nhiễm môi trường hay gì. Ước tính khoảng 500 hecta. Mà tính tổng thiệt hại số tiền thì là ước tính khoảng gần 100 tỷ đồng. Ngao đang chuẩn bị đến kỳ thu hoạch, nhưng người nuôi đã phải thu hút hàng trăm tấn ngao trơ toàn vỏ để đem tiêu hủy.
Anh Vũ Văn Hà ở hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Huy Duy Khánh cho biết, người dân đang dùng các phương tiện chuyên dụng hút ngao từ bãi lên, nhưng có tới khoảng 80% chỉ có vỏ không.
Hàng chục tỷ đồng cùng bao công lao coi giữ cả năm trời qua bỗng trôi hết xuống sông biển.
Nhìn những người dân lần bới trong đống vỏ ngao, tìm lại những con ngao còn sống sót, mong vớt vát lại chút đỉnh mà thấy xót xa.
Cả chục tấn vỏ mà người dân mới thu được có một bao ngao sống khoảng 50 kg.
Tôi là có tất cả là hơn 30 hecta mà cái vừa rồi đấy là chúng tôi cũng thả khoảng 2,5 tỷ đấy, mà cái tình trạng ngao năm nay không hiểu như thế nào mà nó lại chết có khoảng 80%. Đấy, mà cũng chưa hiểu nguyên nhân như thế nào, mà từ trước đến nay ở khu vực đấy là không thấy hiện tượng chết như thế này, mà bây giờ bắt đầu nó là bắt đầu mới có cái hiện tượng như thế này mà cũng chưa biết là như thế nào.
Tôi có nhận được cái thông tin của nhân dân thôn Nam Hải báo cáo về cái việc là ngao nuôi ở ngư trường tự do của nhân dân là bị chết hàng loạt.
Thì chúng tôi cũng triển khai cái lực lượng cán bộ địa phương phụ trách để nắm cái tình hình xem là cái phát triển kinh tế của nhân dân khi mà gặp khó khăn.
Chờ khi nào mà nhân dân có cái văn bản đề nghị hoặc là chúng tôi sẽ hướng dẫn nhân dân sẽ có cái văn bản đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét tạo điều kiện giúp đỡ cho nhân dân.
Vì đây là ngư trường tự do của nhân dân chứ không phải là cái đăng ký là tổ chức phát triển kinh tế.
Nhiều người dân có kinh nghiệm về nuôi ngao ở đây cho hay.
Việc nuôi ngao đã thực hiện từ năm 2003 đến nay, nhưng đây là lần đầu tiên ngao chết hàng loạt và thiệt hại lớn như hiện nay.
Không chỉ có ngao nuôi chết mà ngay cả ngao tự nhiên cũng có hiện tượng chết.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng đã vào cuộc kiểm tra để tìm hiểu nguyên nhân khiến ngao chết để có những khuyến cáo xử trí tình trạng trên.
Một vụ nổ khí ga làm 10 người bỏng vừa xảy ra tại xã Tả Văn Chư, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Các nạn nhân đều bị bỏng sâu từ 10 đến 20%.
Và đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 14 tháng 6, có 10 người thân trong họ tộc tập trung ăn uống tại nhà anh Thào Xeo Sùng ở thôn Xà Ván Sừ Mần Khang, xã Tả Văn Chư, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đến khoảng 20 giờ 30, anh Sùng phát hiện bình ga của gia đình bị hở nên khóa van lại và bật lại bếp ga.
Do lượng ga thoát ra ngoài lớn nên khi anh Sùng bật bếp đã bắt lửa và phát nổ.
Vụ nổ làm tất cả 10 người trong họ tộc đều bị bỏng.
Trong đó có 3 trẻ em.
Vụ cháy nổ cũng thiêu dụi nhiều đồ dùng sinh hoạt và làm bay mái ngói bro xi măng của gia đình.
Ngay sau khi vụ nổ khí ga xảy ra, lãnh đạo huyện và một số tổ chức đoàn thể của huyện Bắc Hà đã đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân bị bỏng đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Hà.
Sau 3 ngày xét xử, sáng ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên.
Theo đó, bị cáo Lê Thanh Phương bị phạt 2 năm tù cho hưởng án treo, Đoàn Hùng Thắng 2 năm tù, Lê Tiến Dĩnh 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo và Nguyễn Thị Hiếu 1 năm tù cho hưởng án treo.
Ngoài ra các bị cáo phải liên đới bồi thường cho Sở Thông tin và.
Thông tỉnh Phú Yên hơn 1,1 tỷ đồng. Trước đó, từ năm 2012 đến tháng 2 năm 2014, Lê Thanh Phương với vai trò là Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông, Đoàn Hùng Thắng, trưởng phòng quản lý công nghệ thông tin, có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, trong đó có ký các hợp đồng với công ty Inet.
Lê Tiến Dĩnh với vai trò là giám đốc trung tâm tích hợp dữ liệu và Nguyễn Thị Hiếu, kế toán của trung tâm đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, cùng nhau lập khống chứng từ.
Lấy tiền bỏ ngoài sổ sách, chi không đúng nguyên tắc tài chính kế toán.
Theo thông tin mới nhận được tại khu vực biển Quảng Ninh, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và kiểm tra tàu hàng mang số hiệu NB 2005 có dấu hiệu nghi vấn vi phạm chở 1.200 tấn than cám.
Qua kiểm tra, tàu NB 2005 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Thịnh có địa chỉ tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, Ninh Bình.
Trên tàu có 4 thuyền viên.
Ông Trần Văn Tuấn.
Tuổi, thường trú tại phường Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 1.200 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của toàn bộ số than trên.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tạm giữ phương tiện, hàng hóa trên tàu NB 2005 để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Nhân dịp bà Theresa May được bầu lại làm Thủ tướng Chính phủ Liên hiệp.
Vương quốc Anh và Bắc Ireland, ngày 16 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chúc mừng.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng tới ông Boris Johnson.
Nhân dịp ông được tái bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump thông báo sẽ hủy bỏ một chính sách của cựu Tổng thống Barack Obama.
Cho phép hàng triệu cha mẹ nhập cư trái phép có con sinh ra ở Mỹ được ở lại nước này.
Chính sách ban hành năm 2014 có tên là tạm hoãn thi hành lệnh trục xuất cha mẹ công dân Mỹ và thường trú nhân, gọi tắt là DAPA.
Chính sách này quy định các bậc cha mẹ nhập cư trái phép vào Mỹ nếu sinh con tại đây được phép ở lại mà không bị trục xuất.
Tuy nhiên, chính sách này chưa bao giờ được thực thi sau khi bị 26 bang phong tỏa thành công tại một tòa án địa hạt ở bang Texas.
Sau đó, tòa án tối cao đã giữ nguyên phán quyết này.
Thông báo này được đưa ra trong bối cảnh Mỹ đang siết chặt số người nhập cư theo sắc lệnh của Tổng.
Donald Trump. Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa Mỹ ông John Kelly không tiết lộ có thay thế DAPA bằng một biện pháp khác hay không.
Liên minh châu Âu vừa công bố báo cáo xu hướng và tình hình chống khủng bố.
Qua đó cho thấy chỉ trong vòng một năm, các nước trong khối phải hứng chịu tới 142 vụ khủng bố và khiến 142 người chết và hàng trăm người khác bị thương.
Bản báo cáo nêu rõ Pháp đã ghi nhận tổng cộng 23 vụ tấn công.
Đức xảy ra 5 vụ.
Bỉ có 4 vụ.
Các nước như Italia, Tây Ban Nha cũng chứng kiến số vụ tấn công khủng bố cao với lần lượt là 17 và 10 vụ.
Trong khi đó, tại Hy Lạp cũng xảy ra 4 vụ tấn công và Hà Lan có một vụ.
Tổng cộng hơn 1.000 người đã bị bắt giữ trong năm 2016 với các cáo buộc liên quan tới khủng bố và Hồi giáo thánh chiến.
Hầu hết các vụ tấn công đều gây ra thương vong, trong đó 40% số vụ tấn công sử dụng chất nổ.
Cũng theo bản báo cáo, số phụ nữ, thanh niên và trẻ em thiệt mạng bị bắt giữ chiếm phần lớn trong các vụ khủng bố độc lập ở châu Âu. Hiện tại, chống khủng bố vẫn là vấn đề được.

Giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ giao tháng 7 giảm 0,25 đô la Mỹ xuống còn 44,46 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu Brent biển Bắc tại London giao tháng 8 giảm xuống còn 46,92 đô la Mỹ một thùng.
Nguyên nhân là do tình trạng nguồn cung dự trữ năng lượng toàn cầu ở mức cao.
Trong khi đó, các nước thành viên trong và ngoài tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đồng ý siết chặt hạn ngạch để hạn chế nguồn cung.
Tuy nhiên, thị trường cũng hoài nghi về khả năng của OPEC trong việc thực hiện thỏa thuận cắt giảm sản lượng.
Tại Trung Quốc, trong tháng 5 vừa qua, nước này đã thông qua 8 dự án đầu tư vào các tài sản cố định với tổng giá trị là 51,8 tỷ nhân dân tệ.
Hầu hết nằm trong các lĩnh vực năng lượng, bảo vệ nguồn nước và sản xuất công nghiệp.
Từ đầu năm tới nay, đầu tư vào các tài sản cố định của Trung Quốc đã tăng 8,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản đã có dấu hiệu giảm nhiệt.
Theo báo cáo mới nhất, giá nhà ở Bắc Kinh trong tháng 5 vừa qua đã giảm gần 4,1.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.